Thông tin cập nhật về tình hình áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 13 giờ hôm nay ngày 3 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 4 tháng 6, vị trí tâm bão ở khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
cách đảo Hải Nam khoảng 240 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng.
Mạnh lên thành bão, ở khu vực giữa Biển Đông có mưa rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.